Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều nay tại thành phố Nam Kinh, tỉnh Giang Tô.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại diện một số doanh nghiệp Trung Quốc.
Tại các cuộc tiếp, Chủ tịch Tập đoàn Sunworld Jonathan Choi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thiên Doanh.
Tại Việt Nam Tào Đức Tiêu, nhà sáng lập Tập đoàn Thái Bình Dương Nghiêm Giới Hòa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam coi trọng chính sách đối ngoại đối với Trung Quốc.
Đồng thời nhấn mạnh, quan hệ ngoại giao, chính trị tốt sẽ mở đường cho hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư phát triển.